Ngày 18 tháng 11, Ban thi đua khen thưởng tỉnh Đồng Nai đã đến chia buồn, thăm hỏi và truy tặng bằng khen của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cho dân quân tự vệ Nguyễn Thành Tùng, 25 tuổi, tại xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, tử nạn khi đang làm nhiệm vụ đuổi bắt cướp.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, nhận được tin báo có hai đối tượng nghi cướp tài sản đang chạy về hướng xã An Viễn.
Ban chỉ huy quân sự xã An Viễn đã cho lực lượng chốt chặn tại ngã ba đường vào khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom.
Đến 23 h 30 phút cùng ngày, khi thấy hai đối tượng có biểu hiện khả nghi, lực lượng dân quân tự vệ xã An Viễn đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Nhưng hai người này không chấp hành mà bỏ chạy.
Thấy vậy, hai dân quân tự vệ xã An Viễn là Nguyễn Thành Tùng và Vũ Thế Phương liền đuổi theo.
Trong quá trình truy đuổi, xe của anh Tùng bị hai đối tượng trên đạp vào làm mất lái, ngã xuống đường chấn thương nặng. Anh Tùng được đưa.
Viện Đa khoa Thống Nhất cấp cứu, đến 2 giờ ngày 17 tháng 11 thì tử vong.